Thưa quý vị, Công an huyện Quế Phong, Nghệ An chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh và Cục Hải quan Nghệ An vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 11 tháng 9, tại bản Kim Phê, xã Châu Kim, Công an huyện Quế Phong chủ trì, phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh và Cục Hải quan tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án khống chế bắt giữ đối tượng Hà Văn Đoán, trú tại huyện Quế Phong về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp. Được biết, đối tượng này từng có 3 tiền án phạm tội về ma túy, trộm cắp tài sản, hoạt động với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, xảo quyệt.
Công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt hành chính một đối tượng có hành vi xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên mạng xã hội.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện hai bài viết của hai tài khoản có nội dung xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm cá nhân của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Công an huyện Yên Bình đã nhanh chóng xác định chủ nhân của hai tài khoản trên là Lý Thị Huệ, chú xã Yên Thành, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Qua làm việc, Huệ đã xác nhận là chủ của hai tài khoản Facebook trên, đồng thời khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Căn cứ tính chất mức độ vi phạm, Công an huyện Yên Bình đã tiến hành lập hồ sơ xử phạt hành chính 5 triệu đồng đối với Lý Thị Huệ.
Lập nhiều dây hụi, lấy tên khống tham gia chơi hụi để hốt hụi và bán nhiều phần hụi không.
Khống nhằm chiếm đoạt hơn 1,6 tỷ đồng.
Một đối tượng trú tại xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thi hành quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra, xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2009, Lâm Thị Tám sinh năm 1987, trú tại xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu, đứng ra làm chủ của nhiều dây hụi, thu hút đông đảo hụi viên tại địa phương tham gia.
Đến khoảng tháng 5 năm 2021, do mất cân đối trong việc chung chi tiền hụi cho các hụi viên, Lâm Thị Tám lấy tên khống tham gia 35 phần hụi để hốt hụi và bán phần hụi khống cho hụi viên khác trong 8 dây hụi đang làm chủ, qua đó chiếm đoạt hơn 1,6 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua đã có không ít người dân trở thành nạn nhân của các cuộc gọi lừa đảo mạo danh các cơ quan công quyền như là công an, viện kiểm sát, tòa án.
Hay là mạo danh các doanh nghiệp lớn như là ngân hàng, các sàn thương mại điện tử lớn.
Thực trạng này đặt ra vấn đề phải tìm các biện pháp để kịp thời xử lý các tin nhắn cuộc gọi rác, cuộc gọi lừa đảo.
Mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết đã chuẩn bị áp dụng thêm một công nghệ mới giúp người dân có thể nhận diện cuộc gọi tới từ các tổ chức, đơn vị nào.
Từ đó chủ động quyết định việc bắt máy, từ chối hay là ngăn chặn, qua đó hạn chế các cuộc gọi rác, cuộc gọi lừa đảo.
Giải pháp được đưa ra đó là ứng.
Công nghệ Voice Brand Name. Đây là công nghệ cho phép hiển thị tên tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp trên thiết bị điện thoại khi có cuộc gọi đến mà người dân không cần phải lưu danh bạ trước đó.
Với công nghệ này, các cuộc gọi sẽ được định danh để người dùng lựa chọn và hạn chế tình trạng giả mạo qua mạng viễn thông.
Ngoài ra thì những cái cuộc gọi rác mà với các số tổng đài ảo hoặc là những cái số mà không được nhận diện thì nó cũng sẽ được hạn chế bớt.
Và khi mà có những cái lừa đảo xảy ra thì cũng có thể từ đó có thể truy vết được.
Ví dụ như những cái đơn vị mà họ sử dụng voice brand name nhưng mà với mục đích marketing hoặc là lừa đảo thì cũng có thể là từ đó thì có thể nhận diện và truy vết được.
Đối với các doanh nghiệp, theo Nghị định 91/2020 về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác, các doanh nghiệp gửi tin nhắn hay thực hiện cuộc gọi quảng cáo đều phải có brand name.
Theo đó, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tăng cường thanh tra. Nếu cuộc gọi quảng cáo không đăng ký brand name sẽ bị xử phạt hành chính.
Bên cạnh đó, đơn vị này cũng sẽ làm việc với các ngân hàng để tiến tới việc sử dụng Voice Brand Name khi liên hệ với khách hàng.
Các doanh nghiệp lớn hiện nay là đã thử nghiệm thành công trong cái việc là đảm bảo kỹ thuật là có thể liên mạng.
Tức là một thuê bao mà gọi điện từ một cái voice brand name của mình thì có thể hiện tên trên một cái ở cái thuê bao ở mạng khác, để đảm bảo rằng là các cái doanh nghiệp mà thực hiện cái dịch vụ quảng cáo.
Hiển thị được đảm bảo đấy là doanh nghiệp của mình, tránh cái việc là giảm thiểu cái nguy cơ bị lừa đảo hay là giảm thiểu cái nguy cơ mà người nghe không muốn nghe các cái cuộc gọi mà không mong muốn.
Đối với các cơ quan nhà nước, hiện nay Bộ Thông tin và Truyền thông đang thực hiện việc phối hợp với Bộ Công an, Viện Kiểm sát, Tòa án để thí điểm việc sử dụng Voice Brand Name với các cuộc gọi liên hệ với công dân.
Sau đó, tiến tới triển khai định danh cuộc gọi với toàn bộ các cơ quan nhà nước, các chính quyền địa phương.
Khi như thế thì tất cả những cái cơ quan quản lý nhà nước, cơ quan nhà nước mà có cái liên hệ với người dân thì đều có cái định danh tên.
Và bất cứ một cuộc gọi nào đến gọi đến, nếu xưng danh là tôi là cơ quan này, tôi là cơ quan kia thì đấy là lừa đảo.
Thì hiện nay chúng tôi, cái nhà mạng phải đầu tư, vừa qua đầu tư nâng cấp làm rất quyết liệt trong 6 tháng thì nay đã xong giải pháp kỹ thuật và việc triển khai thì tôi nghĩ là trong vòng tháng 9, trong tháng 9 tháng 10 cũng là cố gắng chúng tôi sẽ triển khai.
Khi nghe những thông tin về giải pháp mới này, ông Nguyễn Hữu Bằng ở quận Ba Đình, thành phố Hà Nội hết sức phấn khởi.
Vì trước đây, không ít người thân, bạn bè xung quanh ông đã từng là nạn nhân của các đối tượng lừa đảo trực tuyến.
Theo ông, khi các đối tượng ngày càng tinh vi hơn thì cần phải có những giải pháp công nghệ hữu hiệu hơn.
Bản thân tôi cũng như người dân đây rất mong muốn là có các biện pháp để mà làm sao mà hạn chế và xử lý được toàn bộ những cái người mạo danh.
Lừa đảo qua điện thoại. Vừa rồi thì có thông tin là tháng 9 tháng 10 này, chính phủ sẽ có đưa vào cái công nghệ mới.
Tôi thấy đấy là một cái biện pháp rất hay để mà người dân khi mà có cuộc điện thoại lạ gọi đến mà có thông tin hiện lên đấy thì người ta cần có nhu cầu nghe thì người ta nghe.
Cùng với những giải pháp về công nghệ, chính những người dân cũng cần nâng cao cảnh giác trong việc nhận và thực hiện các cuộc gọi.
Cẩn trọng khi làm theo yêu cầu của các cuộc gọi không xác định.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng, các tổ chức, đơn vị cũng cần thông tin rộng rãi về số điện thoại và các kênh liên lạc chính thức của mình.
Để công dân, khách hàng có thể nắm được, tránh bị mạo danh để lừa đảo.
Kính thưa quý vị, ngày 11 tháng 9, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm 94 bị cáo.
Bị xét xử về các tội danh cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng trong vụ gây rối đập.
Quán ốc ở quận Bình Tân, tp Hcm.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn cá nhân giữa nhóm của Mai Nguyễn Xuân Thành, 27 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh và nhóm của Hồ Chí Linh.
Khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 6 năm 2020, nhóm của Thành đã chuẩn bị hai xe ba gác chở hung khí.
Bao gồm chĩa, đao, mã tấu, chai bia có chứa xăng, cùng áo màu cam kéo đến quán ốc hương ở quận Bình Tân, tập trung gây náo loạn cả đoạn đường.
Các đối tượng đã xông vào quán ốc đập phá tài sản và đánh chém anh.
Lâm Thành Long gây thương tích 35.
Ngoài ra, các đối tượng còn có hành vi tụ tập đông người, cầm hung khí, chạy xe gây náo loạn cả một đoạn đường trên địa bàn tp Hcm.
Cùng thời điểm thì nhóm của Trần Thanh Tuấn cầm đầu đi tìm nhóm của Thành, các đối tượng cũng tụ tập đông người, cầm hung khí, chạy xe gây náo loạn.
Vào cuộc điều tra, Công an tp Hcm đã bắt giữ 94 đối tượng.
Căn cứ vào các lời khai của các đồng phạm và các chứng cứ, tài liệu khác có trong hồ sơ vụ án.
Có đủ căn cứ xác định Cao Tấn Tứ là người chủ các đồng phạm khác và cùng tham gia thực hiện hành vi phạm tội.
Dự kiến phiên tòa sẽ xét xử trong vòng 4 ngày.
Ngày 11 tháng 9, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Vụ án này có 17 bị cáo, trong đó bị cáo Lê Minh Quốc Cường.
Cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Theo cáo trạng, lợi dụng chính sách của nhà nước về sử dụng lao động người nước ngoài.
Từ năm 2017 đến tháng 3 năm 2022, các bị cáo đã làm giả tài liệu của cơ quan, tổ chức để lập hồ sơ.
Đề nghị cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài tại các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bình Dương, Bình Phước và một số địa phương khác.
Đưa hối lộ gần chục tỷ đồng cho người có chức vụ, quyền hạn tại Sở Lao động, Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương và Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Bình Phước để các hồ sơ được giải quyết cấp phép.
Sau đó sử dụng giấy phép lao động để lập hồ sơ đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh cấp thẻ tạm trú.
Thị thực cho người nước ngoài để lao động ở lại Việt Nam trái phép.
Do các bị cáo chưa thực hiện xong việc trích xuất, những người có nghĩa vụ, quyền lợi liên quan và một số người làm chứng cũng vắng mặt.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương cũng đã gửi văn bản đề nghị hoãn phiên tòa.
Vì lý do kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trực tiếp thụ lý hồ sơ vụ án đang bận công tác nên không thể tham dự phiên tòa.
Do đó, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa. Phiên tòa sẽ được xét xử lại vào ngày 9 tháng 10 năm 2024.
Tối ngày 10 tháng 9, Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tại 9 huyện thị thành phố trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận buổi diễn tập tại tổ liên gia khu phố 3, phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một.
Nội dung giả định là người dân sau khi phát hiện các đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Đã tri hô, kích hoạt hệ thống báo động, tổ chức truy đuổi bắt các đối tượng trộm cắp tài sản.
Trong lúc thực hiện hành vi bất thành, các đối tượng chống cự, ném bom xăng tự chế, gây cháy và lan vào nhà dân.
Ngay sau đó, các thành viên tổ liên gia đã phối hợp cùng các lực lượng chức năng tổ chức chữa cháy và cứu hộ người dân an toàn. Để tổ chức được thực tập cái phương án này thì chúng tôi đã tăng cường cái công tác tuyên truyền.

Tổ liên gia và người dân những kiến thức, kỹ năng quan trọng, cần thiết trong công tác phòng cháy, chữa cháy.
Qua đó tăng cường khả năng phối hợp, đảm bảo an ninh trật tự và sẵn sàng ứng phó, xử lý với các tình huống cháy nổ, tai nạn.
nội dung giả định là người dân sau khi phát hiện các đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản tổ chức tri đuổi bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tổ chức tri đuổi bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tổ chức tri đuổi bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tổ chức tri đuổi bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tổ chức tri đuổi bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tổ chức tri đuổi bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tổ chức tri đuổi bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tổ
Từ thực tế các vụ cháy, nhận thấy mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy, chữa cháy là một mô hình mới, hoạt động hiệu quả.
Góp phần quan trọng trong việc nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của người dân về công tác phòng cháy, chữa cháy.
Phát hiện và ngăn chặn kịp thời các nguy cơ gây cháy nổ.
Tổ chức chữa cháy ban đầu có hiệu quả khi có cháy xảy ra, góp phần hạn chế, giảm thiểu thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy, nổ gây ra.
Thưa quý vị, Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiêu hủy các lô hàng gồm hơn 4.100 chiếc xúc xích các loại.
Và nhiều loại thức ăn cho chó mèo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa tiêu hủy gồm hơn 4.100 chiếc xúc xích bị lực lượng chức năng thu giữ của chủ hàng Nguyễn Thị Thanh Nga và bà Trần Phương Linh.
Do hai người này không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị lô hàng khoảng 50 triệu đồng.
Ngoài ra lực lượng chức năng còn tiêu hủy 23 bao tải và 10 thùng bìa cắt tông bên trong có chứa thức ăn cho chó mèo.
Bao bì có in chữ nước ngoài, số hàng trên là của Nguyễn Thị Hương cũng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định xử phạt ông Nguyễn Thành Đức.
Trú tại tỉnh Đồng Nai với số tiền 17,5 triệu đồng về hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cuối tháng 8 năm 2023, Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Chủ trì phối hợp với công an thành phố Biên Hòa phát hiện Nguyễn Thành Đức đang cho nhân viên vận chuyển 44 bình khí N2O, khí cười từ xe ô tô xuống.
Qua kiểm tra thì lực lượng công an còn phát hiện trong kho của cơ sở có 68 bình khí N2O.
Làm việc với cơ quan công an, Đức khai nhận các loại bình khí cười được Đức đặt trên mạng xã hội mang về bán lại cho khách.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua đã có không ít người dân trở thành nạn nhân của các cuộc gọi lừa đảo.
Mạo danh các cơ quan công quyền như công an, viện kiểm sát, tòa án hay mạo danh các doanh nghiệp lớn như là ngân hàng, các sàn thương mại điện tử lớn.
Thực trạng này đặt ra vấn đề phải tìm các biện pháp để kịp thời xử lý các tin nhắn, cuộc gọi rác, cuộc gọi lừa đảo.
Mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết chuẩn bị áp dụng thêm một công nghệ mới giúp cho người dân có thể nhận diện được cuộc gọi tới.
Từ tổ chức đơn vị nào, từ đó chủ động quyết định việc bắt máy, từ chối hay là ngăn chặn, qua đó hạn chế được cuộc gọi rác, cuộc gọi lừa đảo.
Giải pháp được đưa ra đó là ứng dụng công nghệ Voice Brand Name.
Đây là công nghệ cho phép hiển thị tên tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp trên thiết bị điện thoại khi có cuộc gọi đến mà người dân không cần phải lưu danh bạ trước đó.
Với công nghệ này, các cuộc gọi sẽ được định danh để người dùng lựa chọn và hạn chế tình trạng giả mạo qua mạng viễn thông.

các doanh nghiệp gửi tin nhắn hay thực hiện cuộc gọi giác
Các doanh nghiệp gửi tin nhắn hay thực hiện cuộc gọi quảng cáo đều phải có brand name.
Theo đó, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tăng cường thanh tra, nếu cuộc gọi quảng cáo không đăng ký brand name sẽ bị xử phạt hành chính.
Bên cạnh đó, đơn vị này cũng sẽ làm việc với các ngân hàng để tiến tới việc sử dụng Voice Brand Name khi liên hệ với khách hàng. Các doanh nghiệp lớn hiện nay là đã thử nghiệm thành công.

Đối với các cơ quan nhà nước, hiện nay Bộ Thông tin và Truyền thông đang thực hiện việc phối hợp với Bộ Công an, Viện Kiểm sát, Tòa án để thí điểm việc sử dụng Voice Brand Name với các cuộc gọi liên hệ với công dân. Sau đó, tiến tới triển khai định danh cuộc gọi.

Cùng với những giải pháp về công nghệ, chính những người dân cũng cần nâng cao cảnh giác trong việc nhận và thực hiện các cuộc gọi, cẩn trọng khi làm theo yêu cầu của các cuộc gọi không xác định.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng, các tổ chức, đơn vị cũng cần thông tin rộng rãi về số điện thoại và các kênh liên lạc chính thức của mình để công dân, khách hàng có thể nắm được, tránh bị mạo danh để lừa đảo.